Các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn thân mến, từ cuối tháng 10 đến nay, số ca mắc COVID-19 của Việt Nam.
Có xu hướng tăng trở lại từ ngưỡng 3.000 lên khoảng 8.000 ca mỗi ngày.
Thay vì tập trung chủ yếu ở các điểm nóng như thành phố Hồ Chí Minh hay Bình Dương.
Vừa qua, các ca nhiễm đã trải đều ở nhiều địa phương khác nhau.
Mới đây nhất, năm địa phương đã liên tục lập kỷ lục về số ca nhiễm mới với hàng loạt ổ dịch phức tạp.
Số lượng F0 tập trung nhiều nhất ở đâu? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 11 đến 16 h ngày 15 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 1.165 ca nhiễm mới.
Phân tích số ca nhiễm theo giới.
Cho thấy nữ chiếm 52%, nam chiếm 48%.
Phân tích số ca nhiễm theo độ tuổi thì độ tuổi từ 18 đến 65 là dễ mắc bệnh nhất, chiếm.
86,77%, trên 65 tuổi chiếm 8,03% và dưới 18 tuổi chiếm 5,2%.
Về cấp độ dịch, toàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn giữ mức 2 là vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Còn tại 22 địa phương, có 13 địa phương cấp độ 1 là vùng xanh, nguy cơ thấp.
Thành phố Thủ Đức, quận 1, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận 8, quận 11, Phú Nhuận, Tân Bình, Tân Phú, Gò Vấp và huyện Củ Chi.
Địa phương cấp độ 2 vùng vàng gồm quận 3, quận 10, quận 12, quận Bình Thạnh, Bình Tân, huyện Hóc Môn, Bình Chánh và Nhà Bè.
Một địa phương cấp độ 3 là vùng cam, nguy cơ cao, huyện Cần Giờ.
Thành phố không có quận, huyện, phường, xã, thị trấn cấp độ 4 là vùng đỏ.
So với tuần trước, cấp độ dịch của 21 địa phương không có gì thay đổi, chỉ có huyện Nhà Bè có chuyển biến tích cực khi chuyển từ cấp độ 3 vùng cam xuống cấp độ 2 vùng vàng.
Ghi nhận từ Cổng Thông tin COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy có nhiều địa phương 100% phường xã thị trấn là vùng xanh như quận 1, quận 4, quận 7, quận 8, Tân Phú và Củ Chi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 An Giang cho biết, tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 11 đến 16 giờ ngày 15 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 toàn tỉnh ghi nhận 660 trường hợp mắc COVID-19, điều trị khỏi bệnh 288 trường hợp.
Tổng số trường hợp nhiễm COVID-19 từ ngày 15 tháng 4 đến nay là 18.236 trường hợp, có 19 trường hợp tái dương tính.
Trong ngày có 10 ca tử vong, lũy kế bệnh nhân tử vong là 209 ca.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh An Giang kêu gọi người dân tuân thủ nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế. Tuyệt đối không được chủ quan lơ là với dịch bệnh.
Ngay cả khi đã được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Ngày 15 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết, trong ngày tỉnh ghi nhận 616 F0, 967 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ đợt dịch thứ tư, Bình Dương ghi nhận 244.113 ca mắc COVID-19 qua xét nghiệm RT-PCR.

Toàn tỉnh đang có 484 điểm khu vực phong tỏa, gồm Thuận An 247, Phú Giáo 3, Bến Cát 211, Thủ Dầu 1 23, với 18.903 người trong các điểm khu vực phong tỏa.
Đến nay, tỉnh đã tiêm 4.166.568 liều trên 4.601.390 liều vaccine phòng COVID-19 được phân bổ.
hai bốn trăm mười năm trăm tám mươi liều mũi một và một bảy trăm năm mươi năm chín trăm linh
1.755.988 liều mũi 2, đã tiêm được 117.115 liều vaccine phòng COVID-19 cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi, trong đó 80.880 liều cho đối tượng 15 đến 17 tuổi và 36.235 liều cho đối tượng 12 đến 14 tuổi.
Tỉnh đã thành lập 153 trạm y tế lưu động, trong đó có 31 trạm y tế lưu động trong khu, cụm công nghiệp.

tỉnh có một hai trăm hai mươi một lợi nhuộm trong khu cụm công nghiệp có một trăm hai mươi tám bác sĩ
Tháng mười một đến 16 h ngày 15 tháng 11 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Tây Ninh ghi nhận 579 ca nhiễm mới. Trước tình hình ca nhiễm COVID-19 cộng đồng tăng cao.
Ubnd tỉnh Tây Ninh đã có chỉ đạo siết chặt một số hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Giao Sở Y tế hướng dẫn quy trình cách ly F0 không triệu chứng tại nhà để giảm tải áp lực.
Điều trị COVID-19 tập trung cho ngành y tế.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 11 đến 16 h ngày 15 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý.
Ca bệnh COVID-19, Đồng Nai ghi nhận 558 ca mắc mới, giảm 116 ca so với ngày trước đó.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.035.138 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng.
lãnh thổ trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên đất nước việt nam có một ba mươi năm một trăm ba mươi tám ca nhiễm
Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân.
Cứ 1 triệu người có 10.506 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.030.096 ca, trong đó có 861.699 bệnh nhân đã được công bố.
Khỏi bệnh. Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Là Yên Bái.
Bắc Kạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 448.593.
Bình Dương 244.113, Đồng Nai 78.631, Long An 36.672, Tiền Giang.
Mới đây nhất, Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi bí thư các tỉnh ủy.
Thành ủy trong cả nước nhằm đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Theo Bộ Y tế, ngay từ năm 2020, Chính phủ và Bộ Y tế đã nỗ lực tiếp cận các nguồn vaccine.
Phòng COVID-19 để tiêm chủng cho người dân. Đến hết ngày 13 tháng 11 năm 2021, Bộ Y tế đã phân bổ.
116 triệu liều vaccine tới các địa phương và đơn vị triển khai tiêm chủng. Để tăng cường quản lý,
Sử dụng hiệu quả vaccine phòng COVID-19, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị bí thư các tỉnh ủy, thành ủy.
Chỉ đạo Sở Y tế khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng để nhanh chóng đạt được tốc độ bao.
Phủ mũi 1 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên các đối tượng từ 50 tuổi trở lên và người.
Có bệnh nền và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian. Chủ động rà soát tình.
Hình sử dụng vaccine, tổng hợp và báo cáo số lượng vaccine phòng COVID-19 được cấp từ nguồn.
Bộ Y tế và các nguồn khác, nguồn do doanh nghiệp viện trợ trực tiếp cho địa phương, số vaccine còn.
Tồn và báo cáo nguyên nhân. Trong trường hợp địa phương không kịp sử dụng và không có nhu cầu sử.
Dụng số vaccine được cấp, phải báo kịp thời cho các viện vệ sinh dịch tễ để điều phối đảm bảo sử.
Dụng vaccine hiệu quả. Địa phương đơn vị nào nhận vaccine từ nguồn khác không báo cáo Bộ Y tế.
Không kiểm định theo quy định mà tự tổ chức tiêm thì phải chịu trách nhiệm, Bộ Y tế nêu rõ trong.
Văn bản. Cũng theo Bộ Y tế, các sở y tế phải đề xuất nhu cầu cần cấp từ nay đến cuối năm để bao.
Phủ đủ mũi cho toàn bộ đối tượng từ 18 tuổi trở lên, trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn và.
Nhu cầu vaccine năm 2022, báo cáo Bộ Y tế trước ngày 20 tháng 11 năm 2021. Sau ngày 20 tháng 11.
Địa phương nào không có đề xuất, được hiểu là không có nhu cầu, Bộ Y tế sẽ không cấp vaccine.
Cho địa phương, Sở Y tế chịu trách nhiệm trước Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy và nhân dân.
Về việc không đủ vaccine để tiêm chủng do không đề xuất. Bộ Y tế sẽ thông báo công khai những.
Địa phương có tiến độ tiêm chủng, tỷ lệ bao phủ vaccine thấp, đồng thời trên trang cổng thông tin.
Điện tử chiến dịch và các phương tiện thông tin đại chúng. Bộ Y tế khẳng định đây là nhiệm vụ.
Quan trọng cấp bách, đề nghị bí thư các tỉnh, thành ủy chỉ đạo Sở Y tế thực hiện. Trong tháng 11.
Địa phương nào không đảm bảo tỷ lệ phủ vaccine phải chịu trách nhiệm về việc chậm trễ trong tiêm.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các.
Bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, không có ngôn luận của.
Bộ Y tế. Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn khác, quý vị đừng quên.
Nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh để nhận thông báo về video phát hành mới nhất. Còn bây giờ,
Xin chào và gặp lại.